Thưa quý vị, nhân dịp ông Sonexay Siphandone mới được Quốc hội Lào phê chuẩn giữ chức Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ngày 30 tháng 12 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi thư chúc mừng.
Trong thư chúc mừng, Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng, Nhà nước và Chính phủ Lào do Thủ tướng Sonexay Siphandone đứng đầu.
Nhân dân Lào anh em sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành tựu quan trọng, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 11 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm lần thứ 9, giai đoạn 2021-2025, xây dựng thành công đất nước Lào hòa bình, độc lập, dân chủ, thống nhất, thịnh vượng.
trong thư chúc mừng thủ tướng phạm minh chính bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của đảng nhà nước và chính phủ lào cho thủ tướng son sai sĩ phan don đứng đầu